Một đường dây đánh bạc trực tuyến liên tỉnh vừa bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đấu tranh triệt xóa, bắt giữ 22 đối tượng.
Bước đầu cơ quan công an chứng minh trong thời gian 5 tháng, số tiền đánh bạc lên tới hơn 1.000 tỷ đồng.
Hai đối tượng trong đường dây trú tại các tỉnh Nghệ An, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Đường dây hoạt động từ cuối tháng 12 năm 2021 đến cuối tháng 5 năm hai nghìn.
Do Phan Minh Hoàng ở Bà Rịa Vũng Tàu cầm đầu và Đặng Hùng Dũng ở thành phố Vinh làm đại lý cấp dưới.
Cung cấp tài khoản cho các con bạc trên địa bàn.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hai máy tính bảng, 25 điện thoại di động, 7 thẻ ATM.
Đồng thời phong tỏa 3 tài khoản ngân hàng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Bình Chánh cũng vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Triệt phá sòng bạc lớn trên địa bàn, bắt giữ hơn 100 đối tượng cùng tăng vật hơn 1,2 tỷ đồng.
Qua công tác nắm địa bàn, công an huyện Bình Chánh phát hiện một nhóm người.
Có biểu hiện lôi kéo tổ chức đánh bạc với hình thức đá gà và lắc tài xỉu quy mô lớn trên địa bàn.
Cho đến chiều ngày 16 tháng 6, trinh sát bao vây sòng bạc nằm trong khu đất trống ở xã Quy Đức.
Phát hiện 126 người đang đánh bạc, tăng vật thu giữ hơn 1,2 tỷ đồng tiền mặt.
Cùng nhiều vật dụng phương tiện có liên quan.
Công an xác định sới bạc này do Thân Công Thành cầm đầu, hoạt động tinh vi, kín kẽ.
Khách muốn vào chơi phải lọt qua nhiều lớp an ninh kiểm soát chặt chẽ.
Còn tại Khánh Hòa.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang đã bắt giữ ba đối tượng.
Gồm Hồ Khánh Hưng, Lê Văn Vũ và Nguyễn Văn Tây cùng chú tại thành phố Nha Trang.
Có hành vi tàng trữ và mua bán trái phép chất ma túy.
Vào đêm ngày 15 tháng 6, trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã kiểm tra.
Phát hiện trong người đối tượng Hưng có 8 viên thuốc lắc và hai gói ma túy khay.
Từ lời khai của Hưng, ngay trong đêm, trinh sát đã phối hợp với công an phường Vĩnh Hải.
Kiểm tra quán karaoke trên đường 2 tháng 4, phát hiện đối tượng Lê Văn Vũ.
Cùng 8 thanh niên nam nữ khác đang tổ chức sử dụng ma túy.
Vũ khai nhận đã mua ma túy của đối tượng tên Tây.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát đã nhanh chóng bắt giữ được Nguyễn Văn Tây.
Khám xét nơi ở của đối tượng thu giữ 82 viên thuốc lắc và 27 bịch ma túy khay.
Bước đầu Tây khai nhận đã mua số ma túy trên ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và đem về Nha Trang để bán kiếm lời. Liên quan đến.
Hành vi xâm nhập trái phép vào mạng máy tính, viễn thông ngân hàng.
Năm đối tượng vừa bị công an tỉnh Quảng Nam khởi tố.
Từng công tác tại một ngân hàng có phòng giao dịch tại Tam Kỳ, Quảng Nam.
Nên Bùi Văn Sương biết được tài khoản CIC và mật khẩu đăng nhập tài khoản của ngân hàng này.
Tháng 12 năm 2021, biết Nguyễn Thị Chi Lăng có nhu cầu tra cứu lịch sử.
Giao dịch vay vốn và thông tin khách hàng.
Trương đã tự ý cung cấp tài khoản và mật khẩu CIC của ngân hàng để Lăng tra cứu.
Có được thông tin, Lăng gửi cho đồng nghiệp là Nguyễn Văn Trãi, Đoàn Công Thành.
Và Trần Thanh Lạc để truy cập, truy xuất thông tin tài chính cá nhân.
Và sử dụng trái phép các thông tin của khách hàng. Thưa quý vị và các bạn, nắng nóng đang bao trùm cả khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ.
Cho nhiệt độ lên cao, có nơi lên tới 40 độ C như là tại thành phố Đà Nẵng. Và để đối phó với mặt trời oi bức mỗi khi ra đường thì người dân cũng có muôn vàn cách thức khác nhau. À, với chị em phụ nữ thì có một cái cách thức rất là truyền thống mà chúng ta thường bắt gặp trên đường, đó là bịt kín từ đầu đến chân.
Trông cứ như là ninja vậy ạ.
Và các phương tiện thì chỉ tìm nơi bóng dâm để di chuyển dừng đỗ.
Nắng thì có giảm bớt một chút nhưng lại tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn và mất an toàn giao thông.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại thành phố Đà Nẵng.
Giờ tại ngã tư Phan Châu Trinh, Hùng Vương, hàng chục chiếc xe máy dàn hàng ngang.
Nơi có bóng râm để chờ đèn đỏ.
Một phương tiện dừng, nhiều phương tiện khác tiếp tục lấp đầy bóng râm.
Mặc dù cách vạch dừng đèn tín hiệu hàng chục mét.
Nhiều ô tô đi sau không qua được, bấm còi inh ỏi, nhưng tất cả vẫn thản nhiên dừng tránh nắng.
Đối phó với nắng nóng, người tham gia giao thông, nhất là phụ nữ khi ra đường.
Còn sử dụng kính râm, áo chống nắng, trùm kín đầu đến chân.
Tránh được nắng nóng nhưng các vật dụng này lại làm giảm tầm nhìn.
Nếu gặp tình huống bất ngờ xảy ra trên đường rất khó xử lý.
Nguy hiểm hơn, áo chống nắng quá dài rất dễ bị cuốn vào xích xe máy.
Một vụ tai nạn hy hữu liên quan đến áo chống nắng đã xảy ra tại Đà Nẵng.
Vào ngày 7 tháng 6 vừa qua như một lời cảnh báo.
Em nghĩ những cái trường hợp nó khá là đáng tiếc, bởi vì phụ nữ thì luôn luôn muốn mình phải đẹp.
Nhưng mà vào những thời tiết nắng gắt như thế này, gần 40 độ.
Thì việc mà không mang cái áo chống nắng với lại cái chùm chân ra đường thì cũng khá là khó.
Trời nắng nóng thì phụ nữ của mình thì sợ nắng, sợ đen nên là hay chùm lại.
Đặc biệt là có áo chống nắng.
Thì theo em nghĩ thì mình nên cẩn thận hơn, kiểu gọn gàng gói lại hơn.
Chứ nếu mà lỡ mà cuốn vào bánh xe thì có thể gây tai nạn.
Theo lực lượng chức năng, nắng nóng còn kéo theo các lỗi vi phạm không chấp hành biển báo.
Vượt hiệu đèn, dừng đèn đỏ sai làn.
Tại các ngã tư, người được phép rẽ phải nhưng không rẽ được do tình trạng núp bóng râm.
Gây nên ùn tắc kéo dài.
Trong quá trình xử lý vi phạm thì tổ công tác là cũng thường xuyên nhắc nhở một số trường hợp như vậy.
Mà để là nhằm.
Đảm bảo an toàn giao thông cho người tham gia giao thông.
Dự báo trong 10 ngày tới, đợt nắng nóng tại các tỉnh miền Trung sẽ còn kéo dài.
Do vậy, bản thân người điều khiển phương tiện tham gia giao thông chớ vì nắng nóng.
Mà phớt lờ quy định của luật giao thông đường bộ, tránh tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Sau 4 ngày tranh tài sôi nổi, hội thao kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đã chính thức bế mạc và tìm ra được những vận động viên xuất sắc nhất.
Với tinh thần khỏe để bảo vệ Tổ quốc.
Đây cũng là hoạt động để động viên tinh thần cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Hăng hái rèn luyện sức khỏe, nâng cao thể lực, bản lĩnh, ý chí chiến đấu.
Thi đua lập thành tích trên mặt trận đảm bảo an ninh trật tự.
Hãy cùng chúng tôi nhìn lại những khoảnh khắc đáng nhớ của hội thao lần này.
Tham gia hội thao ở nội dung bóng bàn và quần vợt.
Đội tuyển của Công an tỉnh Phú Thọ gồm có 16 thành viên.
Trong số này có những thành viên như đồng chí Phạm Tuấn Phong.
Đã nhiệt tình tham gia các giải tại nhiều hội thao từ hơn 20 năm nay.
Riêng năm nay, sau hơn 2 năm ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Việc tổ chức một sân chơi với sự tham gia đông đảo của đại diện công an các đơn vị địa phương.
Cũng là lý do khiến các thành viên trong đội tuyển vô cùng hào hứng.
Cái kỷ niệm hội thao kỷ niệm 60 năm.
Được sự quan tâm của ban giám đốc công an tỉnh Phú Thọ.
Cũng đã tạo điều kiện cho các vận động viên.
Môn bóng bàn là môn quần vợt được có thời gian để luyện tập, để tham gia giải.
Chúng tôi đến đây với tinh thần là giao lưu, học hỏi, gắn kết.
Đoàn kết trong các môn thể thao và các đơn vị với nhau.
Hội thao lần này có sự tham gia của 54 đơn vị địa phương.
Với hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ tham gia tranh tài.
Ở các môn cầu lông, quần vợt, bóng bàn và bóng đá.
Người với 37 bộ huy chương.
Trong các ngày thi đấu, khán giả được chứng kiến những màn thi đấu so tài quyết liệt.
Tinh thần thi đấu hết mình của các vận động viên.
Và sự cổ vũ nhiệt tình của khán giả đã tạo nên bầu không khí sôi nổi, hấp dẫn người xem.
Được tham gia hội thao lần này, bản thân tôi rất vinh dự.
Tự hào được là một trong những góp phần nhỏ cho môn bóng đá của 7 người.
Tham gia giải bóng đá nam 7 người lần này thì lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi tham gia có 16 thành viên.
Đây là cái việc tổ chức một cái việc làm hết sức ý nghĩa để cho toàn bộ cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát.
Thể hiện được sức mạnh, sức khỏe, bền bỉ và cái sự rèn luyện của cán bộ chiến sĩ khối lực lượng cảnh sát.
Để thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Hội thao đã tạo được những dấu ấn tốt đẹp đối với mỗi cán bộ chiến sĩ.
Từ đó phát triển rộng rãi phong trào tập luyện thể dục thể thao, tạo không khí sôi nổi, phấn khởi.
Qua đó cùng nhau thi đua làm việc, góp phần hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ được giao trên các mặt hoạt động.
Thưa quý vị, nhu cầu tìm việc làm trên mạng đang nở rộ vì nhiều người lao động thất nghiệp do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Những người muốn chuyển đổi công việc, những bà mẹ bỉm sữa mong kiếm việc làm thêm giờ để tăng thu nhập.
Nhân viên văn phòng, sinh viên làm part time muốn gia tăng kinh nghiệm.
Đây đều là cơ hội để các đối tượng lừa đảo tận dụng kẽ hở nhằm chiếm lợi bất chính.
Vâng, và để tăng sự hấp dẫn thì các đối tượng còn rêu rao về những mức lương trong mơ.
Và quá cả tin, mất cảnh giác, rất nhiều người dân đã làm theo hướng dẫn.
Nhiều người dân đã rời bỏ quê hương để rồi tất cả đều trở thành nạn nhân của tội phạm lừa đảo.
Người phụ nữ này đã đến cơ quan công an quận Cầu Giấy, Hà Nội trình báo về việc bị lừa đảo chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng.
Đầu tiên, chị nhận được lời mời làm cộng tác viên online, chuyên chạy quảng cáo cho các sản thương mại điện tử Tiki, Shopee.
Sau khi tham gia vào công việc, chị được hướng dẫn làm nhiệm vụ thanh toán các đơn hàng để được hưởng tiền hoa hồng.
Mỗi ngày có 7 đến 15 nhiệm vụ với số tiền thưởng giao động từ 20 đến 50 nghìn đồng, tùy vào nhiệm vụ.
Và những lần thực hiện nhiệm vụ ban đầu, chị đều nhận được tiền vào tài khoản ngay.
Những tưởng đây là công việc đem lại thu nhập tốt, nhưng hóa ra chị đã thành nạn nhân của trò lừa đảo. Sau khi mà phát hiện ra mình bị lừa thì tôi thấy là thứ nhất là do cái nhu cầu của mình cần tìm một công việc. Thứ hai nữa là cũng vì là cũng không muốn mất cái số tiền ban đầu ạ, bởi vì là sau khi các lệnh chạy bị lỗi thì các đối tượng yêu cầu tôi là cứ phải liên tục nạp tiền vào. Sau khi mà phát hiện ra bị lừa thì tổng số tiền.
Còn đây là hai vợ chồng anh Cường và chị Nguyên vừa từ Campuchia trở về và vẫn chưa hết hoảng sợ.
Chỉ vì nghe theo lời mời chào sang Campuchia làm việc nhàn mà thu nhập cao, nên đầu năm nay hai vợ chồng anh chị đã quyết sang đất nước này.
Tại đây, hai vợ chồng đã học làm việc tại một casino.
Tuy nhiên, sau một tháng học việc, nhận thấy công việc có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng, nên vợ chồng anh Cường đã xin thôi việc.
Và họ chỉ được trở về nhà khi nộp 20.000 đô la Mỹ cho các đối tượng.
Mức lương thì đầu tiên là sang khởi điểm của bên đấy là được 10.000, 1.000 USD một tháng.
Nên là sang đấy được thử việc được một tháng thì cảm thấy công việc không phù hợp nữa mình xin về.
Công việc bên đấy là 100% là lừa đảo, không bao giờ có công việc chân chính và được nhàn như thế.
Ngoài ra, cũng với chiêu trò việc nhẹ lương cao, nhiều trường hợp là nữ sinh đã nghe theo lời dụ dỗ của các đối tượng qua mạng xã hội, trốn gia đình để đi làm mà không nhận thức được hậu quả từ những bẫy lừa đảo này. Lời đầu tiên xin được cảm ơn Trung tá Tiến sĩ Mạc Xuân Hương đã nhận lời tham gia chương trình của Truyền hình Công an Nhân dân. Vâng, từ thực tế những vụ việc như trong phóng sự vừa rồi.
trốn gia đình để đi làm mà không nhận thức được hậu quả từ những bẫy lừa đảo này
Tham gia làm ứng viên vào trong các công ty, tìm kiếm việc làm và có những cái lời đưa ra rất là hấp dẫn, ví dụ như là việc làm nhẹ nhưng mà lương cao. Nhưng mà thực chất của những
Hành vi này chính là thủ đoạn của những cái đối tượng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Và với thủ đoạn hoạt động của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì rất là tinh vi, đa dạng với các thủ đoạn hoạt động khác nhau. Tuy nhiên là.
Trong thời gian gần đây thì các đối tượng lại nhằm vào những người mà có nhu cầu tìm kiếm việc làm.
Thậm chí là các đối tượng tìm đến những người phụ nữ hoặc là những nữ sinh.
Sau đó là tiếp cận với họ, đưa ra những cái thông tin để dụ dỗ họ.
Họ tham gia vào các công ty để tìm kiếm việc làm nhưng thực chất là lừa đảo.
Và có thể là đưa họ vào trong các đường dây để đưa sang bên kia biên giới và đưa vào các cơ sở mại dâm.
Và từ những thông tin mà đồng chí vừa phân tích thì đồng chí.
Đưa ra khuyến cáo gì đối với người dân?
Đặc biệt là các gia đình đang có con em trong độ tuổi mới lớn để tránh trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo ạ?
Qua nghiên cứu các vụ án xảy ra ở trên thực tế thì thấy rằng là ở dưới góc độ là gia đình.
Thì bố mẹ còn có những cái thiếu sót, ví dụ như là chưa kịp thời quan tâm và nắm bắt được cái nhu cầu nguyện vọng của các em.
Đối với rất nhiều những người dân khác, nếu như trong trường hợp mà có nhu cầu cần phải tìm kiếm việc làm.
Thì nên đến những cái trung tâm.
Giới thiệu việc làm có tư cách pháp nhân.
Thế và trong trường hợp là với những cái công ty mà có quảng cáo môi giới việc làm nhẹ nhưng mà lương lại cao.
Mà lại không cần phải có tiền đặt cọc.
Thì bản thân của những người dân cần phải hết sức cảnh giác.
Chủ động và tránh trở thành nạn nhân của những cái đối tượng phạm tội lừa đảo trong những trường hợp này.
Một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của Trung tá Tiến sĩ Mạc Xuân Hương.
Tôi cũng xin được trích một nhận định gần đây.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thành Nam, một chuyên gia tâm lý như thế này ạ.
Miếng format miễn phí thì chỉ có trong bẫy chuột.
Điều đó có nghĩa là điều gì quá dễ dàng thì chắc chắn là cũng sẽ tiềm ẩn rủi ro cao.
Mong rằng là quý vị hết sức cảnh giác với những lời chào mời trên không gian mạng.
Không cần bỏ sức mà vẫn có lương cao.
Và tiếp sau đây sẽ là những thông tin chính sách đáng chú ý.
quý vị sẽ gặp lại biên tập viên đình hạnh trong ít phút nữa cùng với điểm báo

Duyệt phương án cắt giảm, đơn giản hóa quy định liên quan đến hoạt động kinh doanh.
Thuộc phạm vi chức năng quản lý nhà nước của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Trong đó, đơn giản hóa thủ tục đăng ký, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cụ thể, bổ sung hình thức thực hiện thủ tục theo phương thức điện tử.
Tùy thuộc điều kiện cụ thể về hạ tầng kỹ thuật công nghệ thông tin.
Cơ sở dữ liệu đất đai đang quản lý tại địa phương.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã ban hành thông tư 09 nêu rõ.
Sẽ ưu tiên hỗ trợ tham gia dự án mô hình giảm nghèo đối với người lao động.
Thuộc hộ nghèo và hộ cận nghèo dân tộc thiểu số.
Hộ nghèo và hộ cận nghèo có thành viên là người có công với cách mạng.
Người khuyết tật, phụ nữ thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ mới thoát nghèo.
Tạo điều kiện để người yếu thế, dễ bị tổn thương, có hoàn cảnh khó khăn.
Được tham gia thực hiện dự án mô hình giảm nghèo.
Ưu tiên hỗ trợ dự án mô hình giảm nghèo thực hiện trên địa bàn các huyện nghèo, xã.
Đặc biệt khó khăn vùng bãi ngang, ven biển và hải đảo.
Sở Y tế Hà Nội vừa có văn bản gửi các quận, huyện, thị xã yêu cầu các địa phương.
Khẩn trương tiêm mũi 4 cho các đối tượng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Sở Y tế tp Hà Nội đề nghị các địa phương khẩn trương giả soát đối tượng thuộc diện phải tiêm.
Đôn đốc triển khai tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Và tiêm mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên, đảm bảo hoàn thành trong quý 2 năm nay.
Sở cũng yêu cầu các địa phương triển khai tiêm mũi 4 cho nhóm người thuộc diện này.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Được đăng tải trên các số báo ra trong ngày hôm nay.
Và mở đầu sẽ là thông tin trên báo Thanh Niên.
Bộ Chính trị vừa tổ chức hội nghị toàn quốc quán triệt.
Và triển khai thực hiện nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị khóa 13.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, lực lượng công an có vai trò nòng cốt.
Trong việc bảo vệ giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Những năm vừa qua, lực lượng công an có vai trò quan trọng trong công tác đấu tranh.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Lực lượng công an đã chấp hành nghiêm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tổ chức đồng bộ có hiệu quả các mặt công tác, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan tư pháp.
Và Ban Nội chính Trung ương, Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Thanh tra Chính phủ, Kiểm toán Nhà nước.
Đánh đúng, đánh trúng nhiều tổ chức và cá nhân phạm tội, tạo sức cảnh tỉnh, cảnh báo gian đe.
Góp phần bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, củng cố niềm tin của cán bộ đảng viên và nhân dân.
Giữ vững ổn định chính trị xã hội để phát triển đất nước.
Báo Tiền Phong thông tin cho biết Ủy ban Kiểm tra Trung ương vừa yêu cầu Bộ Tài chính.
Tổng cục Hải quan báo cáo tình hình nhập khẩu ô tô diện quà biếu tặng từ năm 2012 cho đến ngày 31 tháng 5 năm 2013.
Trong đó, hải quan phải làm rõ việc tranh lệch giá giữa xe nhập biếu tặng với xe nhập kinh doanh thương mại.
Và lý do chênh lệch.
Hiện tại, Tổng cục Hải quan yêu cầu tất cả các cục rà soát hoạt động cấp phép nhập khẩu, thu thuế ô tô biếu tặng.
Từ năm 2016 đến hết tháng 5 năm hai nghìn.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an cũng đã làm việc với Tổng cục Hải quan.
Và các cục hải quan liên quan về vấn đề này.
Theo nguồn tin của Tiền Phong, hiện Tổng cục Hải quan đã có kết luận thanh tra nội bộ tại các cục chuyên cấp phép.
Làm thủ tục nhập khẩu xe biếu tặng như Hà Nam Ninh, Đà Nẵng, Quảng Nam, Bà Rịa Vũng Tàu, Tp Hcm.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam vào ngày 17 tháng 6 có văn bản hướng dẫn.
Triển khai Nghị định 38 của Chính phủ về điều chỉnh lương tối thiểu từ ngày 1 tháng 7.
Đây là nội dung được đăng tải trên báo VN Express.
Người sử dụng lao động ra soát tất cả thỏa thuận trong hợp đồng, thỏa ước lao động tập thể và các quy chế quy định.
Để điều chỉnh tiền lương cho phù hợp.
Doanh nghiệp không được xóa bỏ hoặc là cắt giảm chế độ tiền lương.
Khi lao động làm thêm giờ, làm việc ban đêm, chế độ bồi dưỡng bằng hiện vật và phúc lợi khác theo quy định của luật lao động.
Với những thỏa thuận trong hợp đồng hoặc là thỏa ước có lợi hơn cho người lao động so với quy định tại Nghị định 38.
Thì tiếp tục thực hiện, trong đó có chế độ tiền lương trả cho lao động làm công việc hoặc là chức danh đã qua học nghề.
Đào tạo nghề cao hơn ít nhất 7% so với lương tối thiểu, trừ trường hợp của các bên có thỏa thuận khác.